Theo kế hoạch đề ra thì đến hết năm 2025, ngành đường sắt sẽ xóa bỏ toàn bộ lối đi tự mở băng ngang qua đường sắt.
Tuy nhiên thì đây là một vấn đề hết sức khó khăn và phức tạp.
Vẫn còn nhiều lối đi tự mở nguy hiểm chưa thể xóa bỏ dứt điểm.
Nhiều địa phương chưa ưu tiên bố trí nguồn vốn ngân sách địa phương để thực hiện xây dựng hàng rào.
Đường gom xóa bỏ nội lối đi tự mở theo yêu cầu của quyết định số 358 của Thủ tướng Chính phủ.
Sau đây là ghi nhận trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Trên địa bàn tỉnh Hải Dương có 3 tuyến đường sắt chạy qua với tổng chiều dài gần 73 km.
Trong đó tuyến đường sắt Gia Lâm Hải Phòng là tuyến dài nhất với 45,3 km và cũng là tuyến có tình hình trật tự an toàn giao thông đường sắt phức tạp nhất, đặc biệt là qua huyện Kim Thành.
Hiện trên tuyến này có 35 đường ngang và 166 lối đi tự mở.
Để xóa lối đi tự mở, tỉnh Hải Dương đã có dự án xây dựng khoảng 4,2 km đường gom qua đây.
Khi dự án hoàn thành sẽ xóa bỏ được 84 lối đi tự mở.
Đang đầu tư là 150 tỷ để xây dựng 4,81 km do đường gom ven đường sắt do Ban Quản lý dự án tỉnh làm chủ đầu tư.
Và hiện nay thì đối với dự án này thì công tác giải phóng mặt bằng đã hoàn thiện xong.
Và hiện nay chủ đầu tư đang tổ chức triển khai thi công và đang thực hiện các bước tiếp theo.
Đề nghị với Cục Đường sắt Việt Nam cũng như là Tổng công ty Đường sắt thì những cái vị trí nào mà không hướng dân cư thì đường gom là nằm ngoài hành lang cái an toàn đường sắt.
Thế còn những cái vị trí mà dân cư tập trung thì trước mắt là chúng ta cũng phải để cho cái đường gom nằm trong một cái phần nào đấy trong cái hành lang an toàn đường sắt.
Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, tính đến hết năm 2023, trên toàn mạng lưới đường sắt vẫn tồn tại hơn 3.500 vị trí lối đi tự mở, chiếm tỷ lệ 69,9% tổng số giao cắt đường sắt đường bộ.
Con số này đã giảm thiểu sau nhiều nỗ lực xóa bỏ lối đi tự mở của các cấp, địa phương và doanh nghiệp.
Đặc biệt là triển khai thực hiện đề án đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường sắt và xử lý dứt điểm lối đi tự mở qua đường sắt theo quyết định số 358 của Thủ tướng Chính phủ.
Thưa quý vị, vào lúc 18 giờ 15 hôm nay, hầm đường sắt Bãi Gió qua đèo Cả thuộc xã Đại Lãnh, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa đã hoàn thành thông hầm sau 10 ngày liên tiếp xảy ra sự cố sạt lở.
Với nỗ lực của hàng trăm công nhân, người lao động ngành đường sắt cùng các đơn vị thi công.
Đến thời điểm này, tất cả các đoàn tàu sẽ có thể thông qua hầm Bãi Gió.
Tiến độ thông hầm đã về đích trước một ngày so với kế hoạch.
Ngay sau khi thông hầm, chuyến tàu hàng đầu tiên mang số hiệu HH84 kéo 18 toa tàu đã thông qua hầm Bãi Gió an toàn.
Hồ chứa nước ngọt tại xã Khánh An, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau có giá trị đầu tư hơn 248 tỷ đồng.
Cung cấp nước cho hơn 11.000 hộ dân để sản xuất và sinh hoạt.
Đến nay thì khối lượng hoàn thành công trình đạt trên 80%.
Còn lại 18% sẽ hoàn thiện trong tháng 5 tới đây.
Công trình hồ chứa nước ngọt ở Cà Mau được khởi công vào đầu năm 2022 do Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau làm chủ đầu tư.
Công trình có diện tích 102 hecta, dung tích 3,85 triệu mét khối nước.
Ban đầu dự án dự kiến hoàn thành vào cuối năm 2022 nhưng bị chậm tiến độ.
Giá trị hợp đồng sau nhiều lần điều chỉnh là 248 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn vay ODA của Ngân hàng Thế giới, thuộc dự án chống chịu khí hậu tổng hợp và sinh kế bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Hồ chứa nước ngọt ở Cà Mau, mục tiêu chính là cung cấp nước sinh hoạt, nước phục vụ sản xuất vào mùa khô và phòng cháy chữa cháy rừng tràm vùng U Minh Hạ.
Trong tương lai, nếu được tiếp nguồn nước ngọt từ sông Hậu về, thì hồ có khả năng trữ nước phục vụ thêm cho người dân khu vực quyện Trần Văn Thời và Thới Bình, tỉnh Cà Mau.